Trong những ngày giáp Tết, nhu cầu giao dịch của người dân tăng mạnh, đặc biệt là việc mua sắm trực tuyến.
Thế nhưng đây cũng là thời điểm mà hoạt động gian lận lừa đảo tài chính diễn ra rất phức tạp.
Vì vậy, các ngân hàng khuyến cáo khách hàng tuyệt đối không cung cấp thông tin cho kẻ gian lợi dụng.
Để bảo vệ thông tin và tài sản cá nhân của khách hàng, một số ngân hàng đã lên tiếng cảnh báo một số thủ đoạn lừa đảo.
Và lấy cắp thông tin phổ biến, bao gồm thông báo sẽ chuyển tiền cho khách hàng.
Gửi cho khách hàng đường link giả mạo và yêu cầu xác nhận thông tin.
Mạo danh nhân viên ngân hàng yêu cầu khách hàng xác thực thông tin để nâng cấp dịch vụ.
Mạo danh là cơ quan công an, tòa án, viện kiểm sát, thông báo khách hàng có liên quan đến vụ án buôn lậu.
Rửa tiền, mua bán ma túy và yêu cầu khách hàng chuyển tiền tới tài khoản.
Các khách hàng cũng cần lưu ý không cung cấp thông tin tên đăng nhập, mật khẩu, mã xác thực cho bất kỳ ai.
Kể cả người thân và nhân viên ngân hàng, không truy cập vào đường dẫn lạ hoặc tải phần mềm ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Thận trọng hạn chế sử dụng máy tính công cộng, mạng không dây công cộng để đăng nhập ebank.
Khi có bất kỳ nghi vấn liên quan đến hành vi lừa đảo đối với giao dịch ngân hàng.
Người sử dụng cần trực tiếp liên hệ với hệ thống hoặc các số hotline của hệ thống ngân hàng mình sử dụng.